Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay ngày 29 tháng 11, các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ trời rét, nền nhiệt thấp nhất từ 15 đến 18 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Khu vực Hà Nội không mưa, trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 16 mười 18 độ C.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Từ nay đến ngày 1 tháng 12, ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến khoảng 150 ba trăm linh mm, có nơi hơn 350 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ở khu vực giữa Biển Đông và vùng biển ngoài khơi Trung và Nam Trung Bộ có.